Nội dung chính sau đây. Dự kiến ngày làm việc thứ tư kỳ họp thứ 5 Quốc hội.
Tỷ đồng kiên cố hóa kênh mương chống hạn. Trong phần tin quốc tế, người dân Hàn Quốc tin tưởng quan hệ liên triều tốt đẹp. Venezuela trục xuất đại biện lâm thời Mỹ. Thưa quý vị, hôm nay ngày 24 tháng 5, Quốc hội tiếp tục ngày làm việc thứ tư của kỳ họp thứ 5. Trong phiên làm việc ngày hôm nay, Quốc hội sẽ nghe và thảo luận về dự án luật tố cáo sửa đổi, dự án luật cạnh tranh sửa đổi.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội Nguyễn Khắc Định.
Trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật tố cáo sửa đổi trước khi Quốc hội thảo luận ở hội trường.
Về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật.
Tiếp đó, cơ quan trình, cơ quan chủ trì thẩm tra báo cáo, làm rõ vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Buổi chiều, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh.
Trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật cạnh tranh sửa đổi.
Tiếp đó, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật này và nghe cơ quan trình, cơ quan chủ trì thẩm tra báo cáo.
Làm rõ vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã có quyết định phê duyệt phương án xây dựng cánh đồng lớn.
Giai đoạn 2018-2020. Động thái này vừa nhằm thực hiện tái cơ cấu ngành hàng lúa gạo.
Theo hướng nâng cao chuỗi giá trị lúa gạo, đồng thời tạo sự liên kết giữa doanh nghiệp.
Với các tổ chức đại diện nông dân trong sản xuất tiêu thụ có hợp đồng.
Phương án này của công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên lương thực Thoại Sơn đưa ra.
Được triển khai trên địa bàn 6 xã gồm An Bình, Bình Thành, Dọng Thê, Vĩnh Phú, Dọng Đông.
Mỹ Phú của quyện Thoại Sơn với tổng nhu cầu vốn đầu tư 920 tỷ 201,7 triệu đồng.
Trong đó vốn công ty là 767 tỷ 212 triệu đồng, vốn người dân 141 tỷ 732 triệu đồng.
Vốn hợp tác xã nông nghiệp 133 triệu đồng và vốn ngân sách nhà nước 11 tỷ 124,7 triệu đồng.
Mục tiêu cụ thể năm 2018 đạt diện tích gieo trồng tối thiểu 60 hectare liền thửa.
Năng suất khoảng 6 tấn một hectare, sản lượng ước đạt 360 tấn tại xã An Bình, Thoại Sơn.
Đến năm 2020, diện tích canh tác đạt tối thiểu 1.800 hectare một vụ tại 6 vùng cánh đồng lớn.
Theo đó, phấn đấu đến năm 2022 đạt diện tích gieo trồng 5.400 hectare.
Năng suất bình quân 6 tấn một hectare với sản lượng 32.400 tấn.
Theo dự án, kỹ thuật sản xuất sẽ được áp dụng quy trình SRI hoặc 1,5 giảm.
Tiến đến giảm giá thành sản xuất 10%, tăng lợi nhuận 10 mười.
So với mô hình truyền thống và tất cả các thành viên tham gia cánh đồng lớn.
Đều được ký kết hợp đồng liên kết sản xuất và tiêu thụ với doanh nghiệp.
Mục tiêu 100% người dân được sử dụng nước sạch ở thành phố Hồ Chí Minh dự kiến có thể sẽ hoàn thành vào năm 2025.
Tuy nhiên, hiện đang gặp phải một số khó khăn khi triển khai đồng hồ nước đến từng hộ dân.
Một phần là do kinh phí đầu tư lớn.
Để chủ động các giải pháp đảm bảo nguồn cấp nước cho người dân.
Nhiều đơn vị cấp nước trên địa bàn thành phố đã xây dựng hệ thống bể chứa để dự phòng.
Thành phố tiếp tục triển khai mạng lưới cấp nước, phát triển mạng lưới đường ống tuyến tải cấp nước 1, 2.
Theo quy hoạch và kế hoạch cấp nước an toàn.
Cụ thể, trong năm 2018 và 2019, ngành cấp nước thành phố sẽ phát triển gần 1.000 km hệ thống cấp nước.
Cho hơn 142.000 hộ dân.
Đối với một số quận vùng ven và các huyện ngoại thành chưa hoàn thiện hệ thống đường ống.
Phối hợp cùng các đơn vị thành viên.
Và các xí nghiệp cấp nước sinh hoạt của từng vùng tiếp tục đầu tư hoàn thiện.
Dự kiến sau khi thành phố hoàn tất mạng lưới đường ống dẫn nước cấp 3 với tổng vốn đầu tư khoảng 1.200 tỷ đồng.
Nước sạch sẽ được đến với 50.000 hộ dân của khu vực ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh vào năm 2025.
Tỉnh Phú Yên đã đầu tư hơn 6 tỷ đồng để sửa chữa, nạo vét hệ thống kênh mương thủy lợi.
Sẵn sàng cho việc điều tiết nước chống hạn theo dự báo xảy ra trên diện rộng.
Các tuyến kênh được nạo vét, sửa chữa và kiên cố hóa chủ yếu thuộc hệ thống thủy nông Đồng Cam.
Những điểm bị sạt lở gây thất thoát nước lớn cũng được kiên cố hóa bằng bê tông.
Đảm bảo tưới tiêu cho hơn 17.600 ha lúa hẻ thu, chiếm 72% diện tích lúa và 1.300 ha cây trồng khác.
Từ đầu năm 2018 đến nay, tổng lượng mưa ở tỉnh Phú Yên thấp hơn so với trung bình nhiều năm.
Từ 33,4 đến 64,8 mm. Sắp tới khả năng xuất hiện nhiều đợt nắng nóng gay gắt kéo dài.
Mực nước trên các sông thấp hơn trung bình nhiều năm, hạn hán cục bộ có thể xảy ra.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, nếu trời không mưa.
Có khả năng thiếu nước tưới vào giữa và cuối vụ, các trạm bơm phải triển khai bơm chống hạn tăng ca.
Bơm vượt định mức để phục vụ tưới lúa hẻ thu.
Theo thống kê mới nhất của trạm trồng trọt bảo vệ thực vật huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Hiện có gần 200 hecta cam quýt tại các xã thị trấn trong vùng có biểu hiện vàng lá, thối rễ gây.
Không nhỏ cho người trồng cam. Diện tích cam quýt bị vàng lá không chỉ dừng lại ở các diện tích cam sành.
Và cam đang cho thu hoạch mà cả các diện tích cam ghép mới trồng.
Qua đánh giá bước đầu của Viện Giống cây trồng Hà Nội và cán bộ trạm trồng trọt.
Và bảo vệ thực vật huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái thì nguyên nhân chính là do người dân chăm sóc.
Chưa đúng kỹ thuật. Đối với các diện tích cam mới trồng, nhiều hộ đã lạm dụng phân bón vô cơ.
Bón quá liều lượng, bón ngay trên phần rễ non gây sót rễ, dẫn đến cây vàng lá.
Đối với các diện tích cam đang cho thu hoạch, do người dân sử dụng quá nhiều lần biện pháp khoanh.
Cành, gây ức chế quá trình lưu dẫn chất dinh dưỡng nuôi thân lá, dẫn đến cây vàng vọt.
Và càng rụng quả nhiều hơn. Các cán bộ chuyên môn khuyến cáo người dân cần tuân thủ đúng.
Quy trình kỹ thuật trồng, chăm sóc, phòng trừ sâu bệnh, hạn chế tác động ngược lại của các loại.
Phân bón, thuốc bảo vệ thực vật đối với cây trồng.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi, Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Thủy lợi 4 là chủ đầu tư đã tích cực.
Chỉ đạo các nhà thầu tập trung đẩy nhanh tiến độ thi công hai công trình thủy lợi Bản Mồng và Ngàn.
Trươi Cẩm Trang lớn nhất của hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh. Ghi nhận của phóng viên truyền hình.
Nhân dân tại Nghệ An và Hà Tĩnh.
Công trình đại thủy lợi Ngàn Trươi Cẩm Trang có dung tích hồ khoảng 775 triệu mét khối nước.
Khi công trình hoàn thành sẽ phục vụ nước cho 8 huyện, thị xã.
Với 87 xã ở phía Bắc tỉnh Hà Tĩnh, các nhà thầu đang tập trung chỉnh trang khu vực đầu mối.
Gia cố phần trên mái đập chính, tràn xả lũ, đập phụ để chuẩn bị nghiệm thu, bàn giao.
Hiện hồ đã tích nước lên cao trình 31 với hơn 200 mét khối nước. Công trình đến giai đoạn hiện nay thì là cơ bản đã hoàn thành đến 99% khối lượng công việc và đang còn bước vào giai đoạn là chỉnh trang, hoàn thiện các cái hạng mục về đường quản lý rồi là trồng cỏ.
Cố các cái phần còn hư hỏng của trong một quá trình thi công do thời tiết để lại thì là nhà thầu cũng đã đáp ứng được cái thời gian và tiến.
Nằm cách thành phố Vinh 120 km, công trình đầu mối thủy lợi Bản Mồng là công trình trọng tâm của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Lớn nhất của tỉnh Nghệ An, nằm ở huyện miền núi Quỳ Hợp.
Những ngày này, hàng trăm ô tô, máy móc đang ngày đêm thi công.
Để phục vụ thi công công trình đầu mối thủy lợi Bản Mồng.
Nay là công ty đã huy động làm 3 ca để đẩy nhanh tiến độ.
Trong khi thi công thì được sự giúp đỡ của chủ đầu tư.
Của bên tư vấn giám sát, tư vấn thiết kế là rất kịp thời.
Cho nên là tiến độ thi công của công ty là vẫn đang là đạt tiến độ tốt.
Kể cả tiến độ và chất lượng là vẫn là đang đạt theo đúng như là tiến độ của chủ đầu tư. Dự án công trình thủy lợi Ngàn Trươi, một dự án.
1 và số 3 với 140 triệu khối nước và kịp thời để đảm bảo về sản xuất.
Thu hoạch cho bà con trong vụ hè thu.
Tiến độ thi công công trình đầu mối thủy lợi Bản Mống đang bảo đảm theo kế hoạch đề ra.
Để phấn đấu đến đầu năm 2021 có thể tích nước.
Khi hoàn thành, dung tích hồ chứa 235 triệu mét khối này sẽ giải khát cho khoảng 20.000 hectare diện tích đất nông nghiệp.
Có điều kiện tái cơ cấu các loại cây trồng theo hướng làm giàu bền vững.
Nhất là các loại cây có múi.
Cà phê ở miền Tây Nghệ An.
Khác với những năm trước, năm nay nhờ sự thay đổi ý thức trong canh tác cây lúa của người dân.
Cùng với sự vào cuộc ngay từ đầu của các ngành chức năng trong việc phòng chống dịch bệnh và phòng chống rét.
Nên năng suất lúa ở tỉnh Quảng Trị đạt cao.
Đây là vụ lúa được mùa nhất từ trước đến nay ở Quảng Trị.
Đặc biệt năm nay giá lúa tăng cao đã làm cho người nông dân hết sức phấn khởi.
Chị Trần Thị Mai ở xã Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Gieo trồng được 6 xào lúa.
Nhờ thay đổi canh tác nên năng suất lúa vụ đông xuân năm nay của gia đình chị đạt hơn 3,5 tạ trên một sào. Năm nay là làm là mô hình là xả hàng nên chỉ là đạt hiệu quả cao. Năm nay giá rất được mua, đầu mua là đầu vụ là giá 820 một tạ nên bà con.
Ngay từ đầu vụ đông xuân năm nay, một số diện tích lúa ở tỉnh Quảng Trị đã bị ngập úng và rét.
Bên cạnh tình hình dịch bệnh do rầy và cây lúa bị lùn sọc đen.
Với nhiều diễn biến phức tạp đã gây không ít khó khăn cho bà con nông dân.
Huyện cũng đã chỉ đạo các ban ngành trong khối nông nghiệp.
Cùng các đơn vị hợp tác xã triển khai các giải pháp kỹ thuật.
Nhất là công tác chăm bón, phòng trừ sâu bệnh, rồi là công tác điều tiết nước.
Và sử dụng các loại thuốc kích thích sinh trưởng, rồi là phân bón qua lá.
Để tập trung xử lý các cái vùng mà bị ảnh hưởng nặng á.
Cho nên là cuối vụ là cây lúa phát triển rất là đồng đều và cho năng suất rất là cao.
Vụ đông xuân này, toàn tỉnh Quảng Trị có gần 26.000 hectare diện tích trồng lúa.
Năng suất bình quân ước đạt gần 58 tạ trên một hectare.
Một số huyện như Triệu Phong, Hải Lăng, Vĩnh Linh đạt gần 65 tạ trên một hectare.
Cao nhất từ trước đến nay.
Để vụ hè thu tới tiếp tục giành thắng lợi.
Tỉnh Quảng Trị đã triển khai một số giải pháp hữu hiệu đối với việc chăm bón cây lúa.
Đối với vụ hè thu thì bây giờ.
Ủy ban tỉnh đã chỉ đạo các địa phương và ngành nông nghiệp.
Đồng hành với bà con.
Trước hết là phải tranh thủ ra đồng thu hoạch nhanh gọn trước khi tiểu mãn nó ập về.
Cái thứ hai nữa làm tốt cái khâu làm đất, trừ diệt các cái loài mầm bệnh.
Và tiếp tục nhân rộng các loài giống mới ngắn ngày.
Có cái hiệu quả, có cái năng suất chất lượng.
Và cũng tiếp tục liên hệ chặt chẽ, kết nối chặt chẽ với các doanh nghiệp.
Để bao tiêu cái đầu ra sản phẩm khi được mùa nhưng mà phải được giá để bà con yên tâm sản xuất.
Ngày mùa trên các vùng quê ở tỉnh Quảng Trị.
Người dân phấn khởi khi lúa được mùa, vừa được giá.
Đã làm vơi đi sự vất vả sau bao ngày chăm bón tảo tần để có được một mùa vàng bội thu.
Bước sang vụ hè thu, tỉnh Quảng Trị tiếp tục chỉ đạo người dân phát triển.
Nhiều mô hình lúa hữu cơ vi sinh chất lượng cao nhằm tạo thương hiệu cho cây lúa.
Ở tỉnh Quảng Trị có chỗ đứng trên thị trường trong nước cũng như ở nước ngoài trong thời gian tới.
tiếng nói việt nam
Trình bắt ba đối tượng đánh trọng thương một bác sĩ trưởng phòng Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2.
Cụm công nghiệp Sông Đốc gây bức xúc trong người dân.
Thưa quý vị, đồn biên phòng Đức Minh thuộc Bộ đội biên phòng Quảng Ngãi đã phát hiện 3 đối tượng.
Sử dụng vật liệu nổ khai thác hải sản ven bờ, hủy diệt môi trường sinh thái biển.
Đơn vị đã thu giữ tăng vật và tạm giữ hành chính đối tượng vi phạm để điều tra làm rõ.
Qua kiểm tra, ba đối tượng cùng chú ở xã Đức Minh, huyện Mộ Đức gồm Nguyễn Nghĩa sinh năm.
1972, Nguyễn Văn Thông sinh năm 1981, Nguyễn Trung Tính sinh năm 1976 đang sử dụng chất nổ khai thác hải sản.
Thu giữ 10 kíp nổ, 10 đoạn dây cháy chậm và 0,4 kg thuốc nổ.
Theo lời khai ban đầu của ba đối tượng, số vật liệu nổ nêu trên dùng để khai thác hải sản trong ngày.
Với hành vi khai thác theo kiểu tận diệt, làm cạn kiệt nguồn hải sản, gây bức xúc cho nhiều ngư dân mưu sinh ở vùng biển ven bờ.
Hiện đồn biên phòng Đức Minh đang phối hợp với công an huyện Mộ Đức tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt 3 đối tượng đánh trọng thương bác sĩ Nguyễn Thế Vinh.
Trưởng phòng chỉ đạo tuyến, kiêm trưởng ban thanh tra nhân dân của Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2, Bộ Y tế.
Theo đó, ba đối tượng bị bắt.
Gồm Nguyễn Thành Tâm, 29 tuổi, Đào Thái Hoàng Vũ, 30 tuổi và Nguyễn Văn Nam, 25 tuổi.
Trước đó, quầy thuốc Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2 phát thuốc hết hạn sử dụng.
Ban thanh tra nhân dân của bệnh viện do bác sĩ Vinh làm trưởng ban, thành lập đoàn kiểm tra đột xuất quầy thuốc bảo hiểm y tế của bệnh viện và phát hiện nhiều sai phạm.
Sau đó, lãnh đạo Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2 đã ra quyết định đình chỉ công tác 3 nhân viên quầy thuốc bảo hiểm của bệnh viện.
Trước thông tin dư luận cho rằng việc bác sĩ Vinh bị đánh có liên quan đến vụ cấp thuốc hết hạn này.
Một lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai cho biết, trong quá trình điều tra, cơ quan công an sẽ xác định các chi tiết liên quan để làm rõ hành vi, động cơ của các đối tượng.
Thưa quý vị, cụm công nghiệp Sông Đốc của tỉnh Cà Mau, nơi có nhiều nhà máy thu mua, sơ chế, chế biến thủy hải sản, đã góp phần cho sự phát triển kinh tế của tỉnh.
Tuy nhiên, qua thời gian, cụm công nghiệp này đã trở thành nỗi ám ảnh về ô nhiễm môi trường đối với người dân ở nơi đây.
Bất chấp những động thái quyết liệt trong công tác kiểm soát và bảo vệ môi trường của chính quyền địa phương.
Cụm công nghiệp Sông Đốc ngay cửa ngõ vào thị trấn miền biển được xem là sầm uất nhất của tỉnh Cà Mau, nơi có khoảng 40.000 hộ sinh sống nhờ nghề biển.
Trong cụm công nghiệp và khu vực tiếp giáp hiện có hơn 10 cơ sở chế biến thủy sản và sản xuất bột cá.
Dù tồn tại gần chục năm qua nhưng đến tận bây giờ, cụm công nghiệp Sông Đốc vẫn chưa có hệ thống thu gom xử lý nước thải công nghiệp tập trung.
Nói chung là nào bệnh hoạn viêm xoang nhức đầu sổ mũi đó, nó là bệnh suốt luôn. Là mỗi khi là coi như ăn uống thì coi như là ăn cũng không được, để lên là coi như mùa nắng này coi như là cho bụi lên khoảng 5 phút là nó dính đầy ở lên chén cơm hoặc quần áo phơi ngoài dính đầy hết trơn, là không có thể nào mà sống được. Chúng tôi đã làm nhiều cái lá đơn để chuyển lên cơ quan chức năng, nhưng mà tới bây giờ thấy cũng chưa có được giải quyết gì cụ thể mà.
Hiện tại thì cuộc sống của chúng tôi ở đây gặp rất là nhiều khó khăn từ cái hoạt động sản xuất từ các nhà máy này.
Mặt khác, đặc điểm loại hình sản xuất bột cá với công nghệ lò hơi đốt chấu rời nên phát sinh nhiều bụi, khí thải ra môi trường xung quanh.
Thêm vào đó, một số cơ sở sơ chế thủy sản nhỏ lẻ.
Không có hệ thống xử lý nước thải vẫn đang tồn tại cạnh cụm công nghiệp, khiến mức độ ô nhiễm ngày càng trầm trọng.
Đã qua thì đối với lãnh đạo của huyện, cả tỉnh cũng đã có biết, thì cử tri cũng đã nhiều lần phản ánh.
Đặc biệt nhất là qua các cuộc tiếp xúc cử tri của đoàn đại biểu Quốc hội, huyện cũng có phối hợp đối với các ngành chức năng của tỉnh.
Kiểm tra rất là nhiều lượt, nhiều đợt, nhiều cái cơ sở.
Thì cũng phát hiện cũng nhiều cái cơ sở là có cái vi phạm không đảm bảo về cái môi trường như là mùi hôi, khói bụi, cái xỉ than.
Số liệu báo cáo từ Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Cà Mau thể hiện, toàn tỉnh Cà Mau hiện có 2 khu công nghiệp và 5 cụm công nghiệp đang hoạt động sản xuất ổn định.
Tuy nhiên đến nay tỉnh này chưa xây dựng được hệ thống xử lý nước thải tập trung ở các khu cụm công nghiệp.
Chỉ riêng trong năm 2017, qua kiểm tra.
Cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau đã phát hiện và xử phạt hơn 10 cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Và đến nay vẫn còn trường hợp chưa khắc phục xong hậu quả.
Sẽ yêu cầu các doanh nghiệp phải có cái cam kết thực hiện.
Những doanh nghiệp mà không chấp hành việc xây dựng hệ thống xử lý nước thải.
Không thực hiện cái xử lý triệt để mùi hôi.
Thì giao cho các đơn vị khi kiểm tra đề xuất sở và sở sẽ đề xuất Ủy ban tỉnh đóng cửa.
Nếu mà tiếp tục gây ô nhiễm mà nghiêm trọng cho cái khu vực.
Đã đến lúc các ngành chức năng cần vào cuộc xử lý kịp thời để đảm bảo môi trường an toàn cho người dân sinh sống.
Lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội vừa trực tiếp tới kiểm tra một số nút giao thông trọng điểm.
Trên địa bàn thành phố nhằm kiểm tra công tác phân luồng, hướng dẫn giao thông.
Cũng như kịp thời động viên cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ dưới nắng nóng ngoài trời.
Trong những ngày qua, trời nắng nóng gai gắt khiến cho việc di chuyển của các phương tiện.
Cũng như công tác tổ chức phân làn giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội gặp rất nhiều khó khăn.
Nhất là tại các điểm giao cắt.
Hiện tại toàn thành phố có khoảng 4.000 điểm giao cắt.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông đã bố trí lực lượng chốt trực.
Làm nhiệm vụ tổ chức phân làn giao thông tại gần 400 nút.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, những ngày nắng nóng như thế này.
Ý thức của người tham gia giao thông giảm đi đáng kể.
Tại nhiều nút giao, thay vì dừng đèn đỏ, nhiều người dân sẵn sàng vượt đèn đỏ, phóng nhanh vượt ẩu.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông phải rất vất vả trong thời tiết nắng nóng như thế này. Cái nhiệt huyết công việc thì anh em cũng quên hết mệt nhọc để tăng cường làm để đảm bảo giao thông và hạn chế những cái tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Với cái thời tiết nắng nóng có phải nói rằng là trong cái tuần vừa qua và cho đến ngày hôm nay thì cái mật độ thời tiết nắng nóng ngoài đường lên tới khoảng 40 độ, gần 40 độ.
Đứng trước cái tình hình như vậy thì chúng tôi cũng đã quán triệt cho cán bộ chiến sĩ.
Và động viên cán bộ chiến sĩ để tập trung để đảm bảo công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến quốc lộ.
Chính ra vào trên địa bàn thành phố và đặc biệt là các nút giao thông trọng điểm ngay trong các cái khu vực nội thành.
Mặc dù Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã có nhiều biện pháp hỗ trợ cho các chiến sĩ.
Cảnh sát giao thông trực tiếp làm nhiệm vụ ngoài đường. Thế nhưng để giảm bớt nỗi vất vả của các chiến sĩ.
Cảnh sát giao thông một cách cơ bản thì rõ ràng việc chấp hành nghiêm chỉnh các quy định pháp luật.
Khi tham gia giao thông của mỗi người dân là rất quan trọng.
Hội nghị khoa học huyết học truyền máu.
Trung ương là sự kiện được tổ chức 2 năm một lần từ năm 2004. Đây là dịp để các cán bộ quản lý.
Cán bộ chuyên môn, các chuyên gia trong nước và quốc tế cùng gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm.
Cũng như cập nhật những kiến thức tiến bộ mới thuộc lĩnh vực. Hôm qua tại Hà Nội, Hội Huyết học.
Truyền máu Việt Nam cùng Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã phối hợp tổ chức hội nghị khoa học.
Huyết học Truyền máu Trung ương năm 2018. Hội nghị năm nay thu hút được sự tham gia của gần.
1.000 đại biểu trong nước và quốc tế đến từ những quốc gia phát triển hàng đầu thế giới về chuyên ngành huyết học.
Và truyền máu như Mỹ, Đức, Singapore, Australia, Ấn Độ. Tại hội nghị, các chuyên gia đã đóng góp gần
Bài báo cáo khoa học thuộc lĩnh vực huyết học truyền máu như truyền máu, tan máu bẩm sinh.
Thalassemia, ghép tế bào gốc, miễn dịch di truyền, từ đó chia sẻ nghiên cứu kinh nghiệm và cập nhật.
Những kiến thức mới liên quan. Cũng trong khuôn khổ hội nghị khoa học huyết học truyền máu Trung ương.
Năm 2018, lễ vinh danh những cán bộ y tế có nhiều đóng góp cho chuyên ngành huyết học truyền máu cũng.
Đã được diễn ra. Đây là cơ hội để các bác sĩ, các chuyên gia trong nước và quốc tế, chuyên ngành.
Huyết học trao đổi kinh nghiệm và nhìn lại hoạt động chuyên môn huyết học và truyền máu trong.
Thời gian vừa qua, đồng thời đóng góp thiết thực cho công tác chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Hội nghị sẽ còn được diễn ra tới ngày 25 tháng 5.
Nhằm nhân rộng những tấm gương trong học tập và rèn luyện, khích lệ phong trào dạy tốt học tốt.
Ở các nhà trường, tuần qua nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ.
Tuyên dương học sinh giỏi và giáo viên dạy giỏi tiêu biểu năm học hai nghìn mười hai nghìn hai mươi.
Năm học 2017-2018, ngành giáo dục và đào tạo ở các quận huyện trên địa bàn thủ đô đã nỗ lực.
Phấn đấu và tiếp tục đạt được những kết quả rực rỡ, xứng đáng là những đơn vị xuất sắc trong.
Phong trào dạy và học của thành phố với nhiều thầy giáo, cô giáo và các em học sinh đạt giải cao trong kỳ thi giáo viên dạy giỏi.
Học sinh giỏi các cấp. Có thể kể đến như ngành giáo dục và đào tạo quận Đống Đa với 157 giải.
Học sinh giỏi cấp thành phố, 8 giải học sinh giỏi quốc gia. Ngành giáo dục và đào tạo quận Cầu Giấy.
Với 120 giải học sinh giỏi cấp thành phố, 4 giải học sinh giỏi quốc gia và 28 giải ở các kỳ thi.
Quốc tế. Thành tích của các em học sinh hôm nay là minh chứng khẳng định sự đầu tư có tính chiến.
Lược của các quận huyện trên địa bàn thủ đô trong nhiều năm qua là đúng hướng.
Kết quả học tập rèn luyện của các em học sinh chính là thước đo hiệu quả giáo dục của mỗi nhà trường.
Và là thành quả lao động, cống hiến của các thầy giáo, cô giáo.
Riêng quý 1 năm 2018, lượng khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh ước đạt gần 2 tỷ lượt, tăng gần 17% so với cùng kỳ.
Doanh thu du lịch ước đạt 32.000 tỷ đồng, tăng hơn 15% so với cùng kỳ.
Để thu hút và đáp ứng nhu cầu của khách du lịch, Sở Du lịch đã phối hợp với Sở Y tế.
Giới thiệu cẩm nang du lịch y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Cẩm nang du lịch y tế Thành phố Hồ Chí Minh ra đời nhằm giới thiệu với du khách trong nước và ngoài nước.
Những thông tin cơ bản về hệ thống du lịch y tế tại thành phố.
Cẩm nang là sản phẩm du lịch mới được biên soạn trên cơ sở đánh giá, bình xét rất công phu.
Do Sở Du lịch và Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh công nhận.
Được in 10.000 bản dưới dạng song ngữ Anh Việt, với 60 trang được trình bày logic, thẩm mỹ và tiện lợi.
Cẩm nang giới thiệu với du khách 14 cơ sở uy tín và chất lượng của thành phố so với cả nước và khu vực.
Đây sẽ là nơi lựa chọn lý tưởng cho du khách khi muốn chăm sóc sức khỏe.
Và sẽ là kênh tuyên truyền, quảng bá, giới thiệu sản phẩm du lịch y tế tại thành phố Hồ Chí Minh.
Một cách rộng rãi và hiệu quả đến từng du khách.
Đây được xem là bước tiến trong đa dạng hóa các sản phẩm du lịch, thu hút sự quan tâm của du khách.
Trong nước và ngoài nước đến với thành phố Hồ Chí Minh, tăng sức hấp dẫn và cạnh tranh du lịch của thành phố.
Với các quốc gia khác trong khu vực đạt hiệu quả cao nhất.
Bên cạnh đó, Cẩm nang còn giới thiệu 12 địa điểm tham quan hấp dẫn, 10 cơ sở mua sắm, dịch vụ, nhà hàng.
Cùng 10 khách sạn 4 đến 5 sao đạt chuẩn du lịch hàng đầu của thành phố.
Sản phẩm sẽ được phân phối rộng rãi thông qua các địa điểm, các phương tiện giao thông công cộng.
Trên khắp địa bàn thành phố, góp phần phục vụ và phát triển ngành du lịch trong thời gian tới.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các sở ngành quận huyện đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến.
Và tổ chức thực hiện nghiêm các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước về thực hiện nếp sống văn minh.
Trong việc cưới, việc tang gắn với việc xây dựng gia đình văn hóa, khu dân cư văn hóa.
Theo đó, thành phố yêu cầu các gia đình, đảng viên, công chức, viên chức gương mẫu thực hiện.
Gắn với việc ngăn chặn, đẩy lùi suy thoái đạo đức, lối sống, khuyến khích các địa phương hỗ trợ kinh phí.
Cho việc hỏa táng, quán triệt đảng viên, cán bộ công chức viên chức chấp hành kỷ luật kỷ cương.
Thực hành tiết kiệm, chống lãng phí, chống phô trương hình thức, không lạm dụng công quỹ, phương tiện.
Tài sản công, phục vụ mục đích cá nhân, tăng cường kiểm tra, thanh tra và xử lý vi phạm.
Trong việc thực hiện nếp sống văn minh đối với việc cưới, việc tang, đồng thời chỉ đạo các đơn vị.
Địa phương xây dựng và nhân rộng các mô hình tổ chức cưới hỏi tang lễ văn minh tiết kiệm.
Nhằm chia sẻ những khó khăn và giúp các hộ nghèo ở các xã vùng biên giới tỉnh Quảng Bình.
Có điều kiện để phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Đã phối hợp với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh tổ chức trao 50 con bò giống cho bà con.
Ở 9 xã vùng biên giới.
Con bò giống mỗi con trị giá 15 triệu đồng đã được trao cho hộ nghèo thuộc các xã khu vực biên giới.
Của năm huyện là Minh Hóa, Tuyên Hóa, Bố Trạch, Quảng Ninh và Lệ Thủy.
Sau khi trao số bò trên, đại diện lãnh đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo các đơn vị tiếp tục phối hợp.
Với chính quyền địa phương, hướng dẫn, giúp đỡ bà con về kỹ thuật chăm sóc, phòng ngừa dịch bệnh.
Để đàn gia súc sinh trưởng và phát triển tốt.
Đây là hoạt động nhằm giúp đồng bào nghèo ở khu vực biên giới tỉnh Quảng Bình ổn định cuộc sống.
Góp phần tích cực trong thực hiện chương trình an sinh xã hội, mục tiêu quốc gia về xóa đói giảm nghèo khu vực biên giới.
Mới đây tại Hà Nội, câu lạc bộ Art 60 cộng đã tổ chức triển lãm tranh Bóng Đồng.
Triển lãm với những tác phẩm hội họa đặc sắc về nghi thức hầu đồng trong thực hành tín ngưỡng thờ mẫu tam phủ của người Việt.
Đã nhận được sự quan tâm của đông đảo công chúng yêu nghệ thuật.
Hơn 50 tác phẩm hội họa đặc sắc bằng sơn dầu và sơn acrylic của 24 họa sĩ vẽ về nghệ thuật hầu đồng.
Đã được trưng bày tại triển lãm.
Mỗi họa sĩ có một sự cảm nhận khác nhau, nhưng điểm chung ở họ.
Là cách sử dụng bút pháp khỏe khoắn, bay bổng và màu sắc rực rỡ.
Thể hiện sự uyển chuyển của các điệu múa trong các giá hầu.
Thông qua triển lãm, các họa sĩ mong muốn mang đến một cách nhìn của hội họa về nghi thức hầu đồng.
Góp phần giới thiệu tín ngưỡng hầu đồng đến với bạn bè quốc tế.
Triển lãm sẽ diễn ra đến hết ngày 27 tháng 5 năm 2018 tại Trung tâm Triển lãm Mỹ thuật Nhiếp ảnh Hà Nội.
Trong phần tin quốc tế, người dân Hàn Quốc tin tưởng quan hệ liên triều tốt đẹp.
Venezuela trục xuất đại biện lâm thời Mỹ.
Những động thái tích cực trên bán đảo Triều Tiên trong thời gian vừa qua đang khiến cho ngày càng nhiều người dân Hàn Quốc.
Tin tưởng vào một mối quan hệ tốt đẹp hơn với Triều Tiên cũng như khả năng thống nhất trong tương lai.
Theo kết quả thăm dò dư luận vừa mới được công bố.
có tới bảy mươi một số người hàn quốc tin tưởng vào một mối quan hệ tốt đẹp hơn với triều tiên
Số người Hàn Quốc được hỏi đã khẳng định việc thống nhất giữa hai miền Triều Tiên là cần thiết.
Theo kết quả thăm dò dư luận của Viện Nghiên cứu Thống nhất Quốc gia Hàn Quốc.
Gần 62% số người được hỏi ủng hộ trao đổi kinh tế và hợp tác với Triều Tiên.
Ngoài ra, gần 71% số người cho rằng việc thống nhất giữa hai miền Triều Tiên là cần thiết.
Thậm chí 27% nhấn mạnh điều này là rất cần thiết.
Đây là sự chuyển biến rõ rệt trong quan điểm của người Hàn Quốc.
Khi con số này trong cuộc thăm dò tương tự hồi năm ngoái lần lượt chỉ là 58 và 14%.
Tâm lý kỳ vọng về một nền hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên của người dân Hàn Quốc.
Diễn ra trong bối cảnh Bình Nhưỡng chuẩn bị đóng cửa bãi thử hạt nhân Punggye-ri.
Đến nay, Triều Tiên đã mời phóng viên các nước Mỹ, Nga, Anh và Trung Quốc tới dự lễ đóng cửa bãi thử này.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro đã bất ngờ tuyên bố trục xuất đại biện lâm thời Mỹ.
Với cáo buộc nhà ngoại giao này có âm mưu chống lại chính quyền Caracas.
Động thái này được xem là biện pháp trả đũa việc Washington áp đặt.
Loạt lệnh trừng phạt mới nhằm vào Caracas để phản đối cuộc bầu cử tổng thống vừa diễn ra ở quốc gia Nam Mỹ này.
Phát biểu trong lễ tuyên bố chính thức tái đắc cử, Tổng thống Nicolas Maduro cho biết.
Ông không công nhận đại biện lâm thời Mỹ cùng một quan chức cấp cao khác của Mỹ tại Caracas.
Tổng thống Maduro cho biết các nhân vật trên phải rời khỏi Venezuela trong vòng 48 giờ.
Kể từ thời điểm bị yêu cầu trục xuất.
Tuyên bố của Tổng thống Maduro được đưa ra trong bối cảnh Bộ Ngoại giao Venezuela.
Cũng chỉ trích mạnh mẽ lệnh trừng phạt mới của Mỹ.
Trong một tuyên bố, Bộ Ngoại giao Venezuela nhấn mạnh Caracas một lần nữa lên án.
Chiến dịch gây hấn có hệ thống của Mỹ nhằm trừng phạt người dân Venezuela vì đã thực hiện quyền đi bỏ phiếu.
Ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh World Cup 2018 sắp đến gần.
Cũng là lúc mà người dân nước chủ nhà Nga tổ chức các hoạt động để đón chào sự kiện này.
Một trận đấu bóng đá trên bùn vừa được tổ chức tại thành phố Saint Petersburg.
Đã nhận được sự ủng hộ nhiệt liệt của những người tham gia.
Trong khi các quan chức FIFA đang tiến hành công tác kiểm tra sân bãi cũng như cơ sở hạ tầng.
Để bảo đảm một kỳ World Cup với chất lượng tốt nhất.
Thì một nhóm các cổ động viên Nga lại đang muốn chứng minh một điều.
Đó là chỉ cần tình yêu với trái bóng thì bạn có thể thi đấu trong bất cứ điều kiện nào.
Họ đã cùng nhau tập hợp tại thành phố Saint Petersburg để tham gia trận bóng được tổ chức trên bùn.
Chỉ khoảng 10 năm trước thôi, tất cả những người chơi bóng tại Nga đều phàn nàn về điều kiện sân bãi.
Những sân bóng chẳng khác gì đầm lầy, do đó tôi nghĩ rằng chúng tôi đã quá quen với việc này.
Khác với những trận đấu thông thường, mỗi hiệp của những trận chiến dưới bùn chỉ kéo dài trong 24 phút.
Bên cạnh đó, rất nhiều luật lệ rắc rối của môn bóng đá chính thống cũng bị gỡ bỏ.
Việc di chuyển không hề dễ dàng chút nào, bàn chân của bạn liên tục bị kẹt trong bùn lầy và thực sự rất mệt.
Do vậy chúng tôi phải học cách tiết kiệm sức.
Dường như đây giống như một bài tập thể chất hơn là một môn thể thao thông thường.
Tất nhiên đây chỉ đơn thuần là một trò giải trí, nhưng khi bước ra sân đấu, bạn sẽ cố gắng hết mình, bạn sẽ luôn muốn giành chiến thắng.
Bóng đá trên bùn không chỉ đơn thuần là một hoạt động giải trí mà đã có hẳn một giải đấu cho bộ môn này.
Chơi bóng trong bùn được bắt đầu từ miền đông bắc nước Anh. Đây là một bài tập thể dục cho các binh lính.
Trò chơi này chính thức được tổ chức lần đầu tiên tại Phần Lan cuối những năm 1990, sau đó gây sốt từ Anh đến Brazil.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.